Thưa quý vị, chỉ 2 ngày sau khi ra thông báo về việc thay đổi giấy đi đường, vào tối ngày hôm qua, Hà Nội lại thêm một lần nữa điều chỉnh.
Cụ thể, gộp hai mẫu giấy mới và cũ làm một, người dân được đi xuyên vùng và dùng điểm đến và đúng điểm đến.
Trong thông cáo phát đi vào tối qua, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng cho hay.
Việc cấp và kiểm tra giấy đi đường góp phần tích cực thực hiện giãn cách ở vùng 1.
Tuy nhiên, trước ý kiến góp ý, Ban Thường vụ Thành ủy giao Ban cán sự Đảng.
Ubnd tp chỉ đạo tiếp thu nghiêm túc, cầu thị các ý kiến để điều chỉnh phù hợp với thực tiễn.
Đảm bảo hiệu quả phòng chống dịch và an toàn của người dân.
Trước mắt tiếp tục sử dụng giấy đi đường đã cấp và cấp giấy mới kết hợp nhập vào dữ liệu dân cư.
Điều chỉnh đến hiệu quả thực tiễn thì mới nhập hai loại giấy thành một.
Đặc biệt chỉ phạt người ra đường không thuộc các trường hợp theo quy định tại chỉ thị 16.
Tăng cường tuyên truyền nhắc nhở, hướng dẫn người dân tự giác chấp hành.
Người dân được cấp giấy đi đường được phép đi xuyên vùng nhưng phải đúng điểm đến.
Chính quyền phường xã chỉ đạo tổ chức kiểm tra từ ngõ phố kết hợp với lực lượng nhân dân.
Tuần tra kiểm soát của các tổ lưu động, tăng cường hậu kiểm để hạn chế lượng người ra đường.
Các địa phương lập các tổ liên ngành kiểm tra phương án an toàn tại tổ chức doanh nghiệp.
Những sai phạm nếu có cần được công khai để phê bình nhắc nhở, đi kèm với chế tài nghiêm khắc.